Và các bạn, nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe của nhân dân, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đã từng bước cải tiến quy trình xử lý các công đoạn khám chữa bệnh một cách khoa học, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động của đơn vị. Để tiết giảm những thủ tục hành chính rườm rà, bệnh viện đã sắp xếp khu khám chữa bệnh tập trung, mỗi khoa phòng đều có đội ngũ nhân viên tư vấn cho người bệnh về những quy định thủ tục cần thiết. Nhờ đó, thời gian khám chữa bệnh được rút ngắn, đồng thời.
Góp phần giảm tải cho nhân viên y tế, nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh. Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Với quy mô bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh hạng 1 có 1.000 giường bệnh, gồm 36 khoa phòng và 4 trung tâm: trung tâm ung biếu, trung tâm đào tạo, chỉ đạo tuyến, trung tâm tim mạch, trung tâm giám định y khoa.
Tổng số cán bộ viên chức, người lao động là 850 người.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đang đảm trách tuyến y tế vệ tinh cụm Đông Bắc ven Hà Nội.
Việc nâng cấp trang thiết bị, ứng dụng kỹ thuật cao trong khám chữa bệnh, đào tạo nguồn nhân lực y tế chất lượng cao của bệnh viện này đã kéo được một lượng lớn người bệnh về đây khám và điều trị, góp phần giảm quá tải cho các cơ sở y tế tuyến trên.
Để nâng cao cái chất lượng hoạt động chuyên môn của đơn vị thì chúng tôi là chỉ đạo cho tất cả khoa phòng phải phát triển chuyên môn kỹ thuật mà đặt cái vấn đề là con người làm chuyên môn là quan trọng nhất.
Chính vì vậy trong cái kế hoạch hàng năm thì chúng tôi có đào tạo cho các y bác sĩ.
Đào tạo sau đại học, đào tạo chuyên sâu.
Và sau khi các y bác sĩ về thì bệnh viện sẽ tạo các điều kiện về cơ sở vật chất cũng như trang thiết bị để cho các y bác sĩ để triển khai tốt cái nhiệm vụ mà học về.
Xác định việc cải cách hành chính là một trong những khâu then chốt để ngày càng phục vụ tốt người dân.
Bệnh viện đã tổ chức cải cách dây chuyển khám bệnh, triển khai bộ phận tiếp đón, hệ thống lấy số tự động, loa phát thanh thông báo để hướng dẫn người bệnh.
Phân công nhân viên trực tiếp hướng dẫn, tư vấn, góp phần giảm thời gian chờ đợi cho người bệnh.
Thực hiện khám chữa bệnh ưu tiên cho các đối tượng cấp cứu như trẻ em dưới 6 tuổi, người già, người có thẻ bảo hiểm y tế.
Cùng với đó, bệnh viện đã bố trí sắp xếp liên hoàn theo quy trình giữa các bộ phận đón tiếp, thu phí, các phòng khám đa khoa, chuyên khoa, bộ phận lấy bệnh phẩm xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người bệnh.
Khoa khám bệnh là thường xuyên thay đổi về các thủ tục khám chữa bệnh để về hành chính, công tác khám chữa bệnh để phục vụ bệnh nhân được tốt.
Lưu lượng bệnh nhân đến khám thì cũng rất là đông, mà bệnh nhân đến buổi sáng thì rất là sớm.
Khoa khám bệnh đã bố trí là 2/3 cán bộ đi làm sớm từ 6 giờ, tiếp đón bệnh nhân để giải tỏa bệnh nhân ngay từ bộ phận phát số cho đỡ là ùn tắc.
Đến cái chỗ đến 6:30 thì là khoa khám bệnh một số bàn khám như bàn khám.
Ngoại trú và một số bàn khám đông như là nội 4, nội 2 và ung bướu thì là đã cử cán bộ đi làm từ 6 giờ 30 trước 30 phút, thế là để cho tránh bệnh nhân phải chờ đợi lâu.
Hôm nay, chị Nguyễn Thị Phượng, huyện Tiên Du được chuyển tới bệnh viện tỉnh để khám bệnh.
Khác với suy nghĩ của chị là ở tuyến tỉnh đông người, riêng để xếp hàng đợi đến lượt có khi mất cả ngày.
Chính vì vậy, có thể bác sĩ sẽ không thể khám kỹ cho từng bệnh nhân.
Tuy nhiên, khi đến nơi, sự nền nếp khoa học và sự liên kết trong các thủ tục hành chính của bệnh viện khiến chị ngỡ ngàng vì chưa đầy một tiếng, chị đã hoàn thành xong việc khám bệnh của mình.
Tôi được chuyển từ viện huyện lên tỉnh, bác sĩ ở dưới huyện cho lên tỉnh này để khám cho nó được chuyên môn về cái chuyện bệnh của tôi hơn.
Thì tôi lên đây tôi thấy bác sĩ chuyên nghiệp và làm cho tôi rất nhanh chóng, tôi cũng rất tin tưởng bệnh viện.
Một bước tiến xa trong cải cách thủ tục hành chính của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đó là đã kết nối được hệ thống chẩn đoán hình ảnh thông qua phần mềm chuyên biệt với nhiều bệnh viện trong khu vực và thế giới.
Để có thể hội chẩn trực tuyến với các bác sĩ đầu ngành về một số lĩnh vực khó như tim mạch, não, chỉnh hình. Đây là kết quả mà rất ít bệnh viện tuyến tỉnh làm được.
Buổi tiếp nhận kỹ thuật can thiệp tim mạch áp dụng cho những trường hợp mắc bệnh lý phức tạp từ nhóm chuyên gia y tế Nhật Bản được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh thực hiện ngay sau khi kết nối được với Bệnh viện Yao Tokushukai, Osaka, Nhật Bản.
Từ sau buổi phối hợp làm việc này, các bệnh nhân có thể yên tâm điều trị tim mạch ngay tại bệnh viện với trang thiết bị hiện đại mang tầm quốc tế và với đội ngũ y bác sĩ địa phương được đào tạo chuyên sâu hoặc chuyên gia nước ngoài khi có yêu cầu.
Nhờ cải cách hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin vào khám chữa bệnh mà một số bệnh viện tuyến tỉnh như Bắc Ninh đã làm được những công việc của một bệnh viện tuyến trung ương.
Tôi đã đến Việt Nam vài lần để giúp đỡ các bệnh viện ở Việt Nam phát triển cái kỹ thuật can thiệp tim mạch cao cấp.
Tôi hy vọng là với các cái chuyến đi hợp tác với các bệnh viện thì các bác sĩ ở bệnh viện có thể nâng cao được tay nghề trong việc can thiệp tim mạch.
Và điều trị cho bệnh nhân.
Đến bệnh viện Bắc Ninh, tôi thấy cơ sở vật chất của bệnh viện rất là tốt và trình độ can thiệp của các bác sĩ, đặc biệt là các bác sĩ trẻ cũng rất là tốt.
Và tôi hy vọng sẽ được cộng tác với bệnh viện trong những cái lần sau.
Và tôi cũng hy vọng là những cái chương trình chuyển giao kỹ thuật như thế này có thể giúp đỡ bệnh nhân có được những cái điều trị tốt hơn trong tương lai.
Sự tiến bộ vượt bậc về.
Y khoa của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đã giúp các bệnh nhân yên tâm điều trị.
Họ thấy mừng vì ngay tại địa phương mà được điều trị và sử dụng các dịch vụ tốt ngang bằng với trung ương.
Sự hài lòng của người bệnh chính là mục tiêu của bệnh viện sau khi xác định rõ nhiệm vụ cải cách hành chính chính là để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Và giải quyết kịp thời những khó khăn, thắc mắc của người bệnh, bệnh viện đã triển khai và duy trì tốt đường dây nóng, hòm thư góp ý theo quy định của Bộ Y tế. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh chúng tôi cũng đã thay đổi cái tinh thần thái độ phục vụ và hướng tới sự hài lòng người bệnh và thực sự là lấy người bệnh làm trung tâm. Cụ thể.

Viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh thực hiện tại 36 khoa từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018 về mức độ hài lòng của người bệnh đối với tinh thần thái độ phục vụ của cán bộ y tế. Trong một năm, có gần 90% số người trả lời hài lòng về phong cách, thái độ phục vụ.
Trong khi đó, theo như mục tiêu phấn đấu về cải cách hành chính của chính phủ, đến năm 2020, tỷ lệ sự hài lòng của người dân về dịch vụ công là 80.
Những ưu điểm được người bệnh ghi nhận ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh là sự chuyển biến rõ rệt về tinh thần, thái độ phục vụ, trang phục của cán bộ y tế chỉnh tề, gọn gàng, sạch đẹp.
Điều kiện cơ sở vệ sinh, môi trường bệnh viện sạch sẽ hơn, quy trình khám chữa bệnh được cải tiến hợp lý, thời gian chờ đợi nhanh hơn nhiều so với trước.
Đáng chú ý là tình trạng cán bộ y tế vòi vĩnh gây phiền hà cho người bệnh giảm rõ rệt.
Tôi đến đây khám cái bệnh của tôi là rất là nguy hiểm.
Mà đến đây bác sĩ rất là chăm sóc, máy móc ở đây rất là hiện đại.
Hiện bây giờ là tôi giảm bệnh đỡ rất nhiều rồi.
Để phát huy hơn nữa những hiệu quả đã đạt được trong cải cách hành chính, cải cách cơ sở vật chất, phương tiện, trang thiết bị hiện đại cho đến cải cách lối làm việc.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh còn thực hiện cải cách truyền thông bằng hình thức đưa tin về những cải tiến kỹ thuật mới trong lĩnh vực y khoa.
Nhân rộng bác sĩ điển hình tiên tiến trong chuyên môn khám chữa bệnh và phong cách ứng xử trong bệnh viện để thu hút người bệnh tới sử dụng dịch vụ của bệnh viện.
Cách tuyên truyền này giúp cho nhiều người dân biết thêm về bệnh viện cũng như giúp họ bảo vệ được quyền lợi khi tới với bệnh viện.
Về nhận thức của người bệnh, của nhân dân thì ở mỗi một vùng miền nó khác nhau.
Và cái việc đó không chỉ một đơn vị y tế có thể làm được mà cả một hệ thống chính trị nữa cơ.
Thế thì đối với chúng tôi thì ngoài những cái vấn đề mà đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ví dụ đưa lên website của bệnh viện, rồi đưa lên các bảng tin.
Ngoài ra thì cũng có cái sự mà trao đổi cái kênh thông tin đối với các cơ quan truyền thông.
Thì các cơ quan báo chí cũng rất là ủng hộ cái quan điểm.
Đó là đưa những cái thông tin về những kỹ thuật mới và những cái mà làm được của bệnh viện để cho nhân dân trong tỉnh để nắm bắt được.
Đích đến của tất cả các giải pháp cải cách hành chính mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh triển khai là đáp ứng được sự hài lòng của người bệnh.
Tuy nhiên, để thực hiện tốt được mục tiêu đề ra còn gặp không ít khó khăn.
Muốn triển khai tốt được cái bệnh án điện tử thì ngoài cái vấn đề mà ứng dụng cái phần mềm tốt rồi.
Thì cái kỹ năng sử dụng về vi tính là hoàn toàn là phải thành thạo.
Một cái tỷ lệ mà các bác sĩ đã có tuổi rồi, mặc dù trình độ chuyên môn cao, có kinh nghiệm rồi.
Nhưng mà cái thao tác sử dụng trên phần mềm, trên các thiết bị về vi tính là rất hạn chế.
Đây là trở ngại lớn nhất, không chỉ bệnh viện tôi đâu mà tôi nghĩ đến thậm chí bệnh viện trung ương cũng vậy.
Để hướng tới bệnh viện thông minh, đó là loại hình bệnh viện có cấp độ cải cách hành chính vượt bậc trong tất cả các khâu.
Trong đó có 5 đến 7 dịch vụ công đạt mức độ 4.
Nổi bật đó là tin học hóa y tế cơ sở và hình thành hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý sức khỏe cá nhân thông qua ứng dụng công nghệ thông tin.
Quá trình thực hiện được mục tiêu này từ nay đến năm 2020.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh cũng như nhiều bệnh viện khác đang khó tìm được một mô hình chuẩn và bài bản để có thể áp dụng vào thực tiễn.
Xác định phải vượt qua những khó khăn về nhân lực y tế chất lượng cao.
Phải có được sự ủng hộ từ cấp ủy, chính quyền địa phương và ngành y tế về khoa học.
Vốn phát triển hạ tầng, trang thiết bị, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh đã và đang từng bước hiện đại hóa cải cách hành chính.
Từ khâu khám bệnh đến việc liên kết, liên thông với các bệnh viện trong nước và nước ngoài trong khám và điều trị bệnh.
Làm bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện trung ương như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Bệnh viện Việt Đức.
Với những nỗ lực trên, hy vọng trong tương lai không xa.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh sẽ là một trong những bệnh viện tuyến tỉnh sớm trở thành bệnh viện thông minh.